Do có nhiều giải pháp tích cực nhằm huy động nguồn vốn cho ngân sách nhà nước và cho đầu tư phát triển.
Tính đến ngày 7 tháng 12, tổng khối lượng huy động vốn của kho bạc nhà nước đã đạt hơn 281.000 tỷ đồng.
Bằng 99,9% kế hoạch năm.
Thông tin này đã được đưa ra tại buổi họp báo chuyên đề về hoạt động kho bạc nhà nước năm 2016 diễn ra vào ngày 14 tháng 12.
Tính đến tháng 11 năm 2016, hệ thống kho bạc nhà nước kiểm soát đạt gần 660.000 tỷ đồng, bằng 78,8% dự toán năm.
Thông qua kiểm soát chi thường xuyên đã phát hiện và yêu cầu bổ sung hồ sơ thanh toán trên 26.000 khoản chi chưa đủ thủ tục.
Số tiền thực chối thanh toán là trên 24 tỷ đồng.
Về chi trả kinh phí bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung.
Tính đến giữa tháng 12 năm 2016, thực hiện chi trả đạt.

Đại diện Kho bạc Nhà nước thừa nhận tốc độ chi trả hơi chậm là do một số nguyên nhân khách quan.
Với chi xây dựng cơ bản, hết tháng 11, kiểm soát chi bằng 64,3% kế hoạch năm, thấp hơn so với cùng kỳ năm 2017.
Đứng trước tình hình giải ngân rất chậm, Kho bạc Nhà nước cho biết đã thành lập tổ công tác đặc biệt tìm ra nguyên nhân vướng mắc.
Để thúc đẩy hiệu quả trong công việc đẩy nhanh tiến độ đầu tư công.
Về công tác huy động vốn, kho bạc nhà nước đạt kết quả khả quan bằng 99,9% kế hoạch năm.
Thực hiện thanh toán gốc lãi trái phiếu đầy đủ, đúng hạn cho các nhà đầu tư.